Công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Tiến hành trao trả hai đối tượng quốc tịch Trung Quốc cho Cục Công an huyện Hà Khẩu, Châu Hồng Hà, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Trước đó, Công an tỉnh Lào Cai đã nhận được công văn trao đổi của Cục Công an huyện Hà Khẩu, Châu Hồng Hà, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Về việc đề nghị bắt giữ 8 đối tượng người Trung Quốc.
Trong đó có hai đối tượng có hành vi tổ chức đưa người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Đến ngày bốn tháng 8, bằng các biện pháp nghiệp vụ và công tác giả soát địa bàn.
Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành kiểm tra khách sạn Aristo và bắt giữ hai đối tượng là Đàm Kiến Bình sinh năm 1966.
Và Nguyễn Văn Bảo sinh năm 1960.
Cả hai đối tượng đều đăng ký thường trú tại thành phố Mông Tự, Châu Hồng Hà, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ hai đối tượng và tiến hành bàn giao cho công an Trung Quốc để tiếp tục điều tra vụ việc.